Sáng nay 16 tháng 1, Ban Quản lý Dự án 2 Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hội thảo khởi động dự án kết nối giao thông các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đây là dự án có vai trò đặc biệt quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lai Châu cũng như các tỉnh miền núi phía Bắc.
Dự án kết nối giao thông miền núi phía Bắc gồm hai tuyến kết nối.
Tuyến 1, tuyến kết nối Lai Châu với cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều dài tuyến khoảng 147 km.
Tuyến 2, tuyến nối từ Nghĩa Lộ Yên Bái với cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều dài tuyến khoảng 51,375 km.
Tổng mức đầu tư dự án khoảng 235,328 triệu đô la Mỹ.
Thời gian thực hiện dự án 5 năm từ năm 2019 đến năm 2024.
Dự kiến quý 4 năm 2020 sẽ thực hiện xong công tác thiết kế kỹ thuật.
Từ quý 4 năm 2020 đến quý 4 năm 2024 thực hiện công tác triển khai thi công.
dự án dự kiến sẽ thu hồi bảy trăm bảy mươi bảy tám trăm chín mươi bảy m hai đất công
và đất của các tỉnh lai châu sẽ được tham gia
Của các hộ gia đình tại ba tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, ảnh hưởng tới 957 hộ gia đình.
Thảo luận tại hội thảo, các đại biểu tập trung vào các vấn đề trọng tâm như công tác giải phóng mặt bằng.
Phương án khảo sát thiết kế, đẩy nhanh tiến độ thiết kế, giải phóng mặt bằng.
Với sự quyết tâm cao, hy vọng dự án sẽ sớm được triển khai thi công và hoàn thành đưa vào khai thác sử dụng trong thời gian sớm nhất.